Trong thời gian gần đây, tại Việt Nam, cụm từ cách mạng công nghiệp 4.0 đã trở nên khá phổ biến.
Tuy nhiên, thế nào là cách mạng công nghiệp 4.0? Nội dung xu thế phát triển của cuộc cách mạng này là gì?
Các doanh nghiệp Việt Nam sẽ được gì, mất gì khi tham gia lại không phải là điều ai cũng biết.
Số liệu từ Tổng cục Thống kê cho thấy năng suất trung bình của mỗi công nhân tại Việt Nam đã được cải thiện đáng kể từ năm 2010 khi tăng lên 23.
Tuy nhiên, khoảng cách giữa năng suất ở Việt Nam và các nước khác trong khu vực vẫn còn khá lớn.
Theo nhận định của các chuyên gia, trình độ sản xuất hiện tại của Việt Nam vẫn ở trình độ thấp do thiếu hụt các công nghệ mới.
Thiếu thông tin, kỹ năng, cơ sở hạ tầng và hỗ trợ.
Vì vậy, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư sẽ mở ra kỷ nguyên mới của đầu tư, năng suất và mức sống gia tăng. Khi mà mọi người hiểu thế nào là 4.0 và nếu mà làm cuộc cách mạng đấy thì mang lại cho mình cái lợi ích gì thì chắc chắn là mọi người sẽ tham gia vào. Và như cả cái đất nước Việt Nam chúng ta đều là gọi là một dân.